Trận lũ quét kinh hoàng vào ngày 3 tháng 8 vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề về người và của cho huyện vùng cao Mù Cang Chải.
Hiện đã xác định được 5 người chết, 9 người còn đang mất tích, ước tính thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Thế nhưng trong giờ phút nan nguy ấy vẫn xuất hiện những tấm lòng hết lòng vì người khác.
Đó là anh Giàng A Già, 26 tuổi, ở tổ 8, thị trấn Mù Cang Chải, đã quên mình cứu ba mẹ con chị Lò Thị Hương thoát khỏi cơn lũ dữ.
Cho đến tận bây giờ, anh Giàng A Già vẫn chưa hết bàng hoàng bởi trận lũ kinh hoàng đã gần như san phẳng khu vực tổ 8, thị trấn Mù Cang Chải, nơi anh cùng vợ con đang sinh sống.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày 3 tháng 8, khi cả thị trấn Mù Cang Chải vẫn còn đang say trong giấc ngủ thì nước lũ bất ngờ đổ về theo các khe núi.
Nghe tiếng có người kêu cứu, chỉ kịp đẩy vợ và đứa con nhỏ chạy lên đồi cao phía sau phòng trọ.
Anh Giàng A Già bất chấp nguy hiểm, men theo khu vực bờ tường, kịp thời cứu ba mẹ con chị Lò Thị Hương ở cùng khu nhà trọ kế bên, khi đó vẫn còn đang loay hoay giữa dòng nước hung dữ kéo theo nhiều cành cây và đá tảng trên núi.